Đã diễn ra trong tuần qua. Sáng ngày 9 tháng 9 tại Hà Nội, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã dự và phát biểu khai mạc Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ 53.
Đây là lần đầu tiên Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN được tổ chức theo hình thức trực tuyến với sự tham gia của các bộ trưởng ngoại giao và Tổng thư ký ASEAN.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN thúc đẩy những ưu tiên đề cao đoàn kết, giữ vững thống nhất, triển khai thành công các kế hoạch tổng thể.
Thực hiện tầm nhìn cộng đồng ASEAN 2025, tập trung đẩy lùi dịch bệnh COVID-19, thúc đẩy phục hồi bền vững, phát huy vai trò trung tâm của ASEAN trong thúc đẩy đối thoại, hợp tác, xây dựng lòng tin tại khu vực.
Sau 3 ngày làm việc, Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ 53 và các hội nghị liên quan đã thành công tốt đẹp.
Tại các hội nghị, ASEAN và các đối tác đã xem xét thông qua 42 văn kiện quan trọng, các nước nhất trí với nhiều sáng kiến đề xuất của Việt Nam như tuyên bố lãnh đạo ASEAN Cộng 3 về tăng cường hợp.
Kinh tế và Ổn định Tài chính, tuyên bố Hà Nội kỷ niệm 15 năm thành lập Hội nghị cấp cao Đông Á và diễn ra các hội nghị trực tuyến như Hội nghị Diễn đàn khu vực ASEAN lần thứ 27, Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN Liên hiệp châu Âu và ASEAN Ấn Độ, Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN EU, Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN Ấn Độ.
Nhân dịp kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Đức, chiều ngày 15 tháng 9, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Đã điện đàm với Thủ tướng Đức Angela Merkel.
Tại buổi điện đàm, hai thủ tướng đánh giá cao sự phối hợp chặt chẽ và ủng hộ lẫn nhau giữa Việt Nam và Đức ở các diễn đàn và tổ chức quốc tế.
Thủ tướng Angela Merkel khẳng định trong thời gian tới, Đức sẽ can dự tích cực hơn tại khu vực và mong muốn Việt Nam phát huy vai trò là cầu nối gắn kết Đức với khu vực.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao việc Đức mới đây đưa ra định hướng chiến lược đối với khu vực, hoàn nghênh vai trò tích cực xây dựng của Đức tại đây.
Hai thủ tướng cũng trao đổi nhấn mạnh tầm quan trọng của việc giải quyết tranh chấp bằng biện pháp hòa bình trên cơ sở tôn trọng luật pháp quốc tế và Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982 tại Biển Đông.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhắc lại lời mời Thủ tướng Angela Merkel thăm Việt Nam và Thủ tướng Angela Merkel cũng đã mời Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc thăm Đức vào thời gian thích hợp.
Sau hơn 2 ngày làm việc khẩn trương, sôi nổi với tinh thần hữu nghị, hiểu biết, tin cậy và trách nhiệm, Đại hội đồng IPA 41 đã hoàn thành tốt đẹp với các nội dung đã đề ra trong chương trình nghị sự và bế mạc vào trưa ngày 10 tháng.
Chủ tịch Quốc hội, Chủ tịch IPA 41 Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
Đại hội đồng ipa lần thứ 41 là bước tiến quan trọng tiếp theo để ipa tiếp tục thực hiện tôn chỉ.
Mục đích cao cả của mình, đó là thúc đẩy đoàn kết, hiểu biết, hợp tác, quan hệ chặt chẽ giữa nghị viện các nước thành viên ASEAN và đồng hành cùng chính phủ các nước ASEAN trong tiến trình xây dựng cộng đồng vì hòa bình, ổn định và lợi ích của mọi người dân.
Các nghị quyết được thông qua và các cuộc trao đổi đã nêu bật vai trò quan trọng của nghị viện tham gia vào tiến trình thực hiện những cam kết để bảo đảm hòa bình, an ninh, thịnh vượng và bền vững.
Ích của người dân trong cộng đồng ASEAN. Chủ tịch Quốc hội, Chủ tịch IPA 41 Nguyễn Thị Kim Ngân nhận định thành công của Đại hội đồng IPA 41 lần này chính là sự tham gia tích cực của các thành viên nghị viện IPA.
Mặc dù hạn chế về thời gian khi mà các quốc gia, nghị viện đang dành ưu tiên cao trong công cuộc đấu tranh chống đại dịch COVID-19 và phục hồi sản xuất kinh tế, các thành viên nghị viện IPA vẫn cùng nhau vượt qua khó khăn để thảo luận với nhau những vấn đề cốt lõi, toàn diện và tổng thể của ASEAN và IPA.
Cũng tại lễ bế mạc đã diễn ra.
Lễ chuyển giao vai trò Chủ tịch IPA 2020 cho nước chủ nhà IPA 2021 Brunei Darussalam.
Thưa quý vị, một trong những sự kiện đối ngoại quan trọng hàng đầu trong năm Chủ tịch ASEAN 2020 đã thành công tốt đẹp.
Qua 4 ngày làm việc theo hình thức trực tuyến, Bộ trưởng Ngoại giao các nước ASEAN lần thứ 53 AMM 53 cùng các đối tác đã tiến hành 19 hội nghị cấp bộ trưởng.
Cùng nhiều phiên đối thoại và phiên họp đặc biệt khác, tiến hành xem xét và thông qua 42 văn kiện quan trọng.
Đây là số lượng văn kiện được thông qua nhiều nhất trong các kỳ hội nghị Bộ trưởng ASEAN trong vòng 5 năm trở lại đây.
Có thể nói, Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao các nước ASEAN lần thứ 53 và các hội nghị liên quan đã thành công tốt đẹp và đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ 53 và các hội nghị liên quan được tổ chức trực tuyến từ ngày 9 đến 12 tháng 9 đã thành công tốt đẹp với sự tham dự đóng.
Tích cực của Bộ trưởng Ngoại giao các nước thành viên ASEAN và đối tác, Tổng thư ký ASEAN và các khách mời.
Thành công của Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN và các hội nghị liên quan trong thời điểm đại dịch COVID-19 vẫn đang diễn biến phức tạp.
Cho thấy sự đoàn kết, thống nhất và quyết tâm mạnh mẽ của các nước ASEAN, đồng thời thể hiện sự linh hoạt, chủ động và tích cực của Việt Nam trong vai trò Chủ tịch ASEAN năm 2020.
Tổng cộng đã diễn ra 19 hội nghị cấp bộ trưởng, trong đó có Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ 53.
Các hội nghị trong khuôn khổ ASEAN Cộng 3, hội nghị cấp cao Đông Nam Á, diễn đàn khu vực ASEAN cũng như giữa ASEAN và các đối tác.
Cùng với đối thoại giữa các bộ trưởng ngoại giao ASEAN với đại diện Ủy ban Liên chính phủ ASEAN về nhân quyền.
Phiên họp đặc biệt của Hội đồng điều phối ASEAN về phát triển tiểu vùng, đối thoại cấp bộ trưởng ASEAN về tăng cường vai trò của phụ nữ vì hòa bình và an ninh bền vững.
Và Hội nghị Bộ trưởng quan hệ đối tác Mekong Mỹ lần thứ nhất.
Các bộ trưởng ASEAN tiếp tục khẳng định quyết tâm và cam kết mạnh mẽ thực hiện đầy đủ, hiệu quả các mục tiêu và ưu tiên hợp tác trên tinh thần gắn kết và chủ động thích ứng của năm hai nghìn.
Tại các hội nghị lần này, các bộ trưởng đã xem xét và thông qua 42 văn kiện, số lượng lớn nhất trong một kỳ hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN từ trước đến nay.
Trong đó có thông cáo chung của Hội nghị AMM 53, kế hoạch hành động Hà Nội 2 của Diễn đàn khu vực ASEAN ARF.
Cũng tại các hội nghị lần này, ASEAN đã đồng ý trao quy chế đối tác phát triển cho Pháp và Italia, chấp thuận Colombia và Cuba tham gia Hiệp ước thân thiện và hợp tác ở Đông Nam Á.
Tổng thư ký ASEAN ông Lim Jock Hoi chia sẻ rằng số lượng văn kiện lớn nhất được thông qua tại một hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao cho thấy hiệu quả của các thảo luận.
Thưa quý vị, trong bối cảnh thế giới và khu vực có nhiều biến động khó lường, tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao các nước ASEAN lần thứ 53 và các hội nghị liên quan.
Có ý nghĩa quan trọng, là dịp để các bộ trưởng ngoại giao trao đổi, kiểm điểm, điều phối về quá trình xây dựng cộng đồng ASEAN ở cả ba trụ cột và triển khai các ưu tiên trong năm ASEAN 2020.
Thảo luận về định hướng hợp tác tương lai của ASEAN, thống nhất quan điểm và tiếng nói chung của ASEAN đối với các vấn đề quốc tế và khu vực, tăng cường hợp tác giữa ASEAN với các đối tác.
Phát huy vai trò trung tâm của ASEAN, nâng cao hiệu quả hoạt động của ASEAN và góp phần chuẩn bị cho hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 37 và các hội nghị cấp cao liên quan dự kiến được tổ chức vào tháng 11 năm nay.
Chúng ta hãy cùng trò chuyện với ông Vũ Hồ, Vụ trưởng Vụ ASEAN Bộ Ngoại giao để tìm hiểu rõ hơn về những nội dung đáng chú ý đã được đề cập tới trong hội nghị lần này. Cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình Nhân dân. Các nước đối tác cam kết là hỗ trợ cộng đồng ASEAN trong câu chuyện xây dựng cộng đồng cũng như là ứng phó với dịch.